Liên quan đến vụ nạn nhân bị hai tên cướp kéo lê hàng trăm mét trên đường, chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang phối hợp cùng công an phường An Bình điều tra xác minh.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn